Tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Hội Nhà văn Việt Nam, Tổng Công ty Bưu điện Việt Nam và Báo Thiếu niên Tiền Phong đã tổ chức lễ phát động cuộc thi viết thư quốc tế UPU lần thứ 49 năm 2000.
Cuộc thi viết thư quốc tế UPU năm nay có chủ đề "Em hãy viết thông điệp gửi một người lớn về thế giới chúng ta đang sống".
Ban giám khảo đã định hướng cho các em học sinh có thể viết về thế giới rộng lớn cũng như thế giới nhỏ của bản thân.
Bên cạnh đó cũng là các vấn đề nghiêm trọng mà thế giới đang phải đối mặt như biến đổi khí hậu, chiến tranh, sự đói nghèo, thất học, sự bất bình đẳng giữa các quốc gia, phân biệt đối xử, thiếu vắng sự sẻ chia trong mối quan hệ của con người trong thời đại công nghệ.
Đối tượng dự thi bao gồm tất cả học sinh Việt Nam từ 15 tuổi trở xuống.
Bài dự thi dài không quá 800 từ, viết tay trên một mặt giấy.
Bài thi phải cho vào phong bì có dán tem.
Gửi thường qua đường bưu điện.
Thời gian dự thi từ ngày 6 tháng 12 năm 2019 đến ngày 25 tháng 12 năm 2020.
Đây là lần thứ 33 cuộc thi được tổ chức tại Việt Nam và nhận được nhiều sự quan tâm của các em học sinh trên cả nước.